Vào thời điểm mà chỉ còn vài tiếng nữa thôi là sẽ đến thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thì ngay lúc này, nhiều người đã kịp trở về đoàn tụ bên gia đình sau thời gian công tác, học tập xa quê.
Thế nhưng tại sân ga đêm 30 Tết vẫn còn có rất nhiều người mới bắt đầu hành trình về nhà.
Lên những chuyến tàu cuối cùng của năm cũ, rất nhiều cảm xúc, nhiều tâm trạng trong những giờ phút này.
Mời quý vị cùng đến với những hình ảnh mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận trên chuyến tàu cuối năm.
Vợ chồng anh Nguyễn Đức Lâm và chị Nguyễn Thị Hoài Thương đang tranh thủ chăm cho cô con gái nhỏ.
Trước khi lên tàu về quê ăn Tết. Quê anh Lâm ở Quảng Ngãi.
Vì vậy mà anh chị lên tàu trở về nhà cũng phải 16 giờ ngày mùng 1 mới có mặt tại gia đình.
Em về thì sáng nay mẹ đã gọi điện hỏi xem là đi về chưa.
Nhưng mà phải đến tối mới về được ấy.
Mọi người cũng háo hức chờ suốt rồi điện mấy hôm nay ngóng về.
Năm nay là năm thứ ba dẫn vợ về quê ăn Tết thì thấy rất là vui vẻ.
Làm cả năm thì mình là con trưởng mà.
Về ông bà nhà cũng vui vẻ đó, chắc là mừng lắm.
Dù quê xa, con còn nhỏ, nhưng hai vợ chồng vẫn gắng thu xếp về ăn Tết với bố mẹ.
Bởi với anh chị sẽ chẳng có.
Cái Tết nào vui nếu không được về với gia đình.
Còn vợ chồng anh Nguyễn Văn Lịch và chị Ngô Thị Mỹ Hương cũng đang rất vui khi được đưa các con về quê ăn Tết.
Đây là năm thứ 20 anh Nguyễn Văn Lịch trở về quê ăn Tết trên những chuyến tàu.
Nhưng năm nào cũng vậy, cảm xúc vẫn đong đầy.
Hơn nữa, đây lại là năm đầu tiên anh chị cùng với hai con trai của mình đón giao thừa trên chuyến tàu này.
Đi ra đây là phải độ 20 năm rồi, hơn 20 năm rồi. Từ năm.
96. Nhưng mà năm nào về cũng đi tàu hết.
Nói chung là đi thì nó cũng hồi hộp được về nhà mà.
Nên ra là cũng thấy vui mà.
Chuyến tàu muộn nối từ Hà Nội đi các tỉnh đêm 30 chở nhiều tâm trạng khác nhau.
Mỗi người một hoàn cảnh, một lý do khác nhau.
Khi chọn chuyến tàu cuối cùng của năm, dù đón giao thừa trên tàu nhưng họ đều có chung một nụ cười.
Nụ cười rạng rỡ của niềm hạnh phúc bởi sắp được sum vầy với gia đình.
Còn đối với các nhân viên nhà tàu.
Trên những chặng đường xuôi nam ngược bắc cũng là những người đón giao thừa cùng hành khách.
Mong muốn những điều may mắn tốt đẹp trên mọi chặng đường luôn là tâm trạng chung của những con người luôn làm việc thầm lặng này.
Năm thứ 8 tôi đã đi phục vụ chuyến tàu Tết rồi.
Nói chung là cái ngành vận tải thì khi được đưa những hành khách về quê ăn Tết mà trên những nụ cười của họ thì là mình cũng cảm thấy là vui lây.
Chúng tôi đã đi ăn.
Tết ở trên tàu khá gì là nhiều năm rồi.
Nhưng cái niềm hạnh phúc của chúng tôi ở đây là được đưa mọi người đi ở trên các chuyến tàu về được với gia đình, về được với người thân.
Đây là niềm hạnh phúc và niềm an ủi.
Khi chúng tôi xa nhà đi chuyến tàu thì những cái niềm vui đấy thì thúc đẩy cho công việc hoàn thành tốt hơn.
trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới ai cũng mong muốn được trở về với gia đình và những người thân yêu
nhưng nhiều người vì công việc mà chỉ có thể trở về với gia đình và những người thân yêu
Nhưng nhiều người vì công việc mà chỉ có thể trở về nhà trong chuyến.

Một năm cũ qua đi, nhiều người cảm thấy hài lòng với công việc đạt được, nhiều người công việc còn dang dở.
Nhưng tất cả đều gác lại, họ mong muốn trở về với gia đình trong thời khắc thiêng liêng này.
Xin chúc cho tất cả các hành khách của chúng ta sẽ luôn luôn có những chuyến tàu, những chuyến chặng đường thật là bình yên.
Đón một năm mới, một cái Tết mới thật an lành và hạnh phúc.